Đến thời điểm này, tại Lâm Đồng đã có 9 trên 10 địa phương không phát sinh lợn mắc bệnh.
Riêng huyện Lâm Hà đã công bố hết dịch.
Huyện Cát Tiên có 9 trên 10 xã thị trấn đủ điều kiện công bố hết dịch.
Toàn tỉnh không phát sinh hộ mới, thôn mới và xã mới có lợn mắc bệnh.
Hiện Lâm Đồng có tổng đàn lợn hơn 383.000 con.
Tăng 2,01% so với thời điểm trước khi Lâm Đồng xảy ra dịch.
Số lượng lợn tăng chủ yếu ở các doanh nghiệp lớn.
Và các trang trại bảo đảm an toàn sinh học, chưa xảy ra dịch.